Đã nhiều tháng qua, hàng chục hộ nông dân ở huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận luôn tìm cách liên lạc với ban giám đốc công ty cổ phần xuất khẩu nông sản sạch Việt Nam.
Có trụ sở tại tỉnh Đắk Lắk để yêu cầu công ty này thực hiện các điều khoản cam kết trong hợp đồng với nông dân.
Tuy nhiên, phía công ty không có động thái trả lời và nhiều hộ dân đang phải đối diện với nguy cơ mất hàng trăm triệu đồng.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Ninh Thuận.
Tại khu vườn trồng 10.000 bao gừng trong bao ni lông của gia đình anh Lại Trung Thành.
Ở thôn Tân Lập 2, xã Lương Sơn và công ty cổ phần xuất khẩu nông sản sạch Việt Nam đã ký kết hợp đồng sản xuất rất sum suê.
Chỉ còn hơn một tháng nữa là thu hoạch, nhưng càng đến gần ngày thu hoạch, anh Thành càng lo lắng nhiều hơn vì đang đứng trước nguy cơ thua lỗ nặng.
Tức là giờ hiện tại như vườn của tôi là vay 150 triệu để đầu tư vào cây gừng.
Coi như là gần đến tháng thu hoạch rồi mà những hộ dân chúng tôi để liên lạc với coi như tổng công ty và đầu tư thu mua đầu ra.
Thì coi như đến nay vẫn liên lạc không được.
Không biết là sang tới đây chúng tôi không biết để liên lạc và bán ra để coi như lấy tiền để thu nhập vào để coi như là trả nợ cho ngân hàng.
Tổng số tiền là 150 triệu.
Đầu năm 2017, công ty cổ phần xuất khẩu nông sản sạch Việt Nam.
Đến địa phương tuyên truyền, vận động nông dân các xã Lương Sơn, thị trấn Tân Sơn tham gia trồng gừng.
Phía công ty cam kết cung ứng giống, hỗ trợ kỹ thuật chăm sóc và bao tiêu sản phẩm cho bà con.
Với giá cao 18 đồng một kg.
Công ty đầu tư, công ty là kêu chúng tôi để ra họp mời huyện, tỉnh về để đầu tư.
Để họp đi công ty gừng đầu tư cho chúng tôi là phân giống thuốc.
Rồi để đầu tư để cho chúng tôi làm gừng nông sản sạch.
Nhưng mà đến nay thì trước đây thì là bảo bao tiêu sản phẩm hết.
Nhưng mà nay gần đến thu hoạch rồi, nhưng mà kêu với điện với công ty thì không thấy là liên lạc được.
Sau.

Nông dân đã liên lạc với chi nhánh của công ty đóng tại huyện Ninh Sơn để nhận phân bón đợt hai.
Và đề nghị cử cán bộ kỹ thuật đến hỗ trợ.
Thì nhận được trả lời là nông dân tự bỏ vốn chăm sóc và đợi đến khi thu hoạch.
Công ty thu mua sản phẩm sẽ trừ lại.
Và từ đó đến nay, mọi liên lạc giữa nông dân với công ty như bị cắt hoàn toàn.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã liên lạc với ông Dương Thế Thanh, giám đốc chi nhánh tại Ninh Thuận.
Ông Thanh cho biết ông đã nộp đơn xin nghỉ việc.
Ông cũng đã nhiều lần gọi điện thoại cho tổng giám đốc công ty để báo cáo việc này.
Đồng thời đề nghị trả tiền lương hàng tháng cho ông và ba cán bộ kỹ thuật của chi nhánh nhưng không được.
Hiện người dân trồng gừng ở huyện Ninh Sơn đang gặp rất nhiều khó khăn.
Thiết nghĩ Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận sớm chỉ đạo ngành chức năng vào cuộc để làm rõ vấn đề.
Và tìm hướng giải quyết cho nông dân đang trong tình cảnh đắng vì gừng.